Tổng cục Đường bộ Việt Nam vừa có văn bản yêu cầu các nhà đầu tư BOT, Tổng công ty Đầu tư và Phát triển Đường cao tốc Việt Nam.
Thực hiện nghiêm việc quản lý bảo trì các tuyến đường bộ, cao tốc để nâng cao an toàn giao thông.
Trong công văn gửi các nhà đầu tư, Tổng cục Đường bộ khẳng định các nhà đầu tư BOT, VEC và các nhà thầu nếu không thực hiện.
Hoặc thực hiện không đúng, không đầy đủ các nội dung về quản lý, bảo dưỡng thường xuyên kịp thời, đúng quy định.
Không phát hiện kịp thời các hư hỏng xuống cấp của công trình, không khắc phục kịp thời đối với công trình đường bộ bị hư hỏng.
Nguy cơ gây mất an toàn giao thông khi công trình đường bộ bị hư hỏng mà chưa kịp hoặc đang tiến hành duy tu, sửa chữa.
Không có biện pháp hướng dẫn, điều khiển giao thông, không kiểm tra, thực hiện biện pháp bảo đảm an toàn giao thông.
Trên các đoạn đường đèo dốc nguy hiểm, đoạn đường có đá lở, đất sụt, nước ngập hoặc trên đoạn đường có nguy cơ không bảo đảm an toàn giao thông khác.
Dẫn đến tai nạn giao thông sẽ bị xử lý rất nặng theo quy định của pháp luật.
Để tăng cường bảo đảm an toàn giao thông, Tổng cục Đường bộ Việt Nam yêu cầu các đơn vị nêu trên chỉ đạo nhà thầu tăng cường quản lý.
Bảo dưỡng, sửa chữa nhỏ, quét dọn mặt đường, sơn dặm vạch kẻ đường, lau biển báo hiệu, không để phát sinh hư hỏng tiềm ẩn nguy cơ gây mất an toàn giao thông.